Từ ngày 27 tháng 10 năm 2019, Vietnam Airlines sẽ mở hai đường bay mới kết nối thành phố Hồ Chí Minh.
Với hai hòn đảo nổi tiếng thế giới là Bali, Indonesia và Phuket, Thái Lan.
Các đường bay mới sẽ mang đến cho hành khách nhiều lựa chọn đa dạng và thuận tiện.
Để lên kế hoạch trải nghiệm hai điểm đến hấp dẫn này.
Vietnam Airlines sẽ khai thác đường bay thành phố Hồ Chí Minh Bali với tần suất 7 chuyến một tuần.
Trong thời gian đầu từ 27 tháng 10 năm 2019 đến cuối tháng 3 năm 2020.
Hãng sẽ thực hiện 5 chuyến một tuần do hạn chế về mặt khai thác.
Các chuyến bay khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh lúc 11 giờ 10, từ Bali lúc 16 giờ 50.
Các ngày thứ hai, thứ ba, thứ năm, thứ sáu, chủ nhật.
Đây là đường bay thứ hai của Vietnam Airlines kết nối Việt Nam với Indonesia.
Cùng với đó, đường bay thứ ba giữa Việt Nam Thái Lan của Vietnam Airlines là thành phố Hồ Chí Minh.
Phuket sẽ được hãng khai thác với tần suất 3 chuyến một tuần.
Hành khách có thể khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh lúc 15h.
Từ Phuket lúc 18 h 40 các ngày thứ ba, thứ sáu, chủ nhật.
Dự kiến đường bay này cũng sẽ được tăng tần suất lên 7 chuyến một tuần từ cuối tháng 3 năm 2020.
Nhân dịp mở đường bay mới, Vietnam Airlines dành tặng hành khách chương trình ưu đãi giảm đến 50% giá vé khứ hồi.